Dự kiến ngày 25 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho khoảng 700.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đây là nhóm đối tượng đặc biệt và lần đầu tiên Bộ Y tế có văn bản hướng dẫn triển khai trên phạm vi cả nước.
Về kế hoạch tiêm chủng, sau văn bản của Bộ Y tế, hiện ngành y tế tp Hcm đang xây dựng dự thảo trình Ủy ban nhân dân thành phố cho ý kiến phê duyệt.
Ngoài ra, đơn vị cũng sẽ làm việc với Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Giáo dục và Đào tạo để thảo luận bàn kế hoạch cụ thể.
Theo đó, dự kiến ngày 25 tháng 10, nếu có đủ vaccine phê duyệt cho độ tuổi này, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm chủng tại các điểm tiêm cố định đối với trẻ nghỉ học hoặc là tại các điểm trường đối với trẻ đang học.
Với số lượng trẻ cần tiêm ước tính nêu trên so với năng lực tốc độ tiêm chủng hiện nay thì có thể là chỉ trong vòng một tuần, thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thành tiêm phủ vaccine mũi 1.